Tại Quảng Nam, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch.
Chương trình kiểm tra giám sát của đoàn công tác số 6 tại tỉnh Quảng Nam.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe đại diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Triển khai quán triệt một số nội dung quan trọng nhằm thực hiện tốt kế hoạch số 16 ngày 9 tháng 5 năm 2000.
Của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, về kiểm tra giám sát, việc thanh tra vụ việc.
Khởi tố điều tra truy tố xét xử các vụ án tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng, phức tạp.
Được dư luận và xã hội quan tâm, đồng thời công bố kế hoạch kiểm tra giám sát tại tỉnh Quảng Nam.
Theo đó, từ nay đến cuối tháng 9 năm 2016, đoàn công tác số 6 của Trung ương sẽ tiến hành kiểm tra.
Thu thập tài liệu tại 12 cơ quan đơn vị địa phương thuộc tỉnh Quảng Nam.
Đoàn công tác đề nghị Tỉnh ủy Quảng Nam chỉ đạo các cơ quan đơn vị chuẩn bị tốt hồ sơ tài liệu.
Và thực hiện đầy đủ các yêu cầu của đoàn công tác.
Các cơ quan đơn vị được kiểm tra giám sát cần sắp xếp thời gian thực hiện nghiêm túc.
Các yêu cầu của đoàn về những vấn đề cần giải trình thêm.
Chuẩn bị đầy đủ hồ sơ tài liệu để kịp thời cung cấp cho đoàn công tác khi có yêu cầu.